Chương trình mỗi xã một sản phẩm ô cốp được Yên Bái triển khai từ năm 2000.
Đã tạo ra bước tiến mới mang tính bước ngoặt trong sản xuất nông nghiệp, tiểu thủ công nghiệp.
Du lịch ở các địa phương. Năm 2020, Yên Bái đã xác định chủ thể và tên 70 sản phẩm để đạt.
Chuẩn ô cốp, trong khi đó các huyện đăng ký lên tới 87 sản phẩm. Đây là điều kiện tốt để vừa gắn.
Tiêu chí xây dựng nông thôn mới ở miền núi vừa tạo ra các sản phẩm hữu ích, đặc trưng.
Có giá trị kinh tế cao, đem lại lợi ích cho người dân. Các sản phẩm ô cốp của Yên Bái sẽ đem.
Lại nguồn thu nhập lớn cho người dân địa phương, góp phần đẩy nhanh cái nghèo, cái đói lùi xa.